Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ cho biết, các trận mưa lớn kèm theo rông lốc trong những ngày đầu tháng 8 trên địa bàn thành phố đã gây thiệt hại khá lớn về tài sản cho người dân.
Thống kê từ đầu năm tới nay, Cần Thơ đã xảy ra 23 đợt mưa lớn kèm theo rông lốc làm chết một người, 5 người bị thương, sập 52 căn nhà, tốc mái siêu vẹo 540 căn.
Ước tổng thiệt hại tài sản do thiên tai gây ra cho thành phố là hơn 21 tỷ đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, các đơn vị chức năng đã xuống hiện trường cùng với Ủy ban nhân dân các xã phường kiểm tra thực địa, trực tiếp chỉ huy công tác khắc phục hậu quả thiên tai, thăm hỏi, động viên các gia đình bị thiệt hại, góp phần ổn định cuộc sống cho người dân.